Nặng tay, nhão, không dẻo, mùi hương vị lấn át hương mực.
Là những đặc điểm có thể dễ dàng nhận thấy đối với loại chả mực giá rẻ chúng tôi đã mua được.
Tuy nhiên, theo người bán tiết lộ, giá của chả mực còn phụ thuộc vào một số yếu tố rất quan trọng.
Giống như phương thức sản xuất các loại giò, chả giá rẻ khác, để hạ giá thành sản phẩm.
Người bán thường trộn bột để tăng khối lượng của sản phẩm.
Hãy cùng theo chân nhóm phóng viên chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn trong các số tiếp theo.
Khám phá nguồn mực nguyên liệu được sử dụng để sản xuất chả mực giá rẻ.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Chương trình lần trước, nhóm phóng viên của chương trình đã tìm mua được loại chả mực giá rẻ.
Được chính người sản xuất khẳng định đã pha trộn thêm bột nhằm tăng khối lượng.
Người này cũng tiết lộ giá chả mực có sự chênh lệch còn phụ thuộc vào chất lượng của mực được dùng để làm chả.
Như vậy, theo tiết lộ của người bán, có hai yếu tố giúp làm giảm giá thành chả mực thành phẩm.
Thứ nhất, người sản xuất sẽ trộn bột năng cùng với một tỷ lệ nguyên liệu mực nhất định để tăng khối lượng cho sản phẩm.
Thứ hai, muốn hạ giá thành phẩm xuống mức thấp nhất, cơ sở sản xuất buộc phải nhập loại mực có chất lượng không đảm bảo.
Ngay tại chợ Long Biên, ngay khi ngỏ ý mua mực làm chả bán hàng, những tiểu thương tại đây giới thiệu những loại mực có cỡ lớn.
Dao động khoảng 150.000 đồng một kg. Đồng thời, không ngần ngại khi chúng tôi hỏi về xuất xứ của chúng.
Tuy nhiên, nhiều tiểu thương cũng thừa nhận về chất lượng cực tốt của loại mực này.
Như đã đưa tin trong các chương trình trước đó, để kéo dài thời gian bảo quản.
Mực ngoại nhập không rõ nguồn gốc thường được sử.
Hóa chất bảo quản để ngâm tẩy.
Do thời gian bảo quản lâu và đã qua nhiều hóa chất sử dụng.
Mực có xuất xứ ngoại nhập thường có màu vàng đục, vị nhạt và cứng.
Trong cái tẩy thực phẩm ấy thì rõ ràng là nó sẽ ảnh hưởng ít nhiều, nó sẽ ảnh hưởng đến cái chất lượng của thực phẩm đầu tiên.
Và khi chế biến món ăn thì cái người đầu bếp lại phải sử dụng đến những cái loại phụ gia khác.
Để làm món ăn nó trở lên hấp dẫn hơn đối với thực khách và vô hình.
Chung như thế thì nó sẽ không còn được những cái dưỡng chất tự nhiên vốn có từ các cái nguyên liệu.
Theo chuyên gia ẩm thực, người tiêu dùng hoàn toàn có thể phân biệt chả mực nguyên chất.
Với chả mực đã được pha thêm nguyên liệu phụ gia.
Theo đó, chả mực nguyên chất khi ăn sẽ có độ giòn dai của vây mực.
Chả khi ăn có vị ngọt thơm tự nhiên từ mực.
Trong khi đó, chả được nhuộm phụ gia thường có kết cấu lỏng lẻo, nhão, mùi hương liệu lấn át mùi mực.
khi ăn thường bị bột bở ít vị ngọt từ mực nguyên liệu

Nguyên liệu. Chả mực không phải.
Là món ăn quá phức tạp, người tiêu dùng hoàn toàn có thể tự chế biến ngay tại nhà để đảm bảo vệ sinh.
Nếu mua ngoài, người tiêu dùng nên lựa chọn những cơ sở uy tín, có nhãn mác để đảm bảo sức khỏe cho gia đình.
nếu mua ngoài người tiêu dùng nên lựa chọn những cơ sở uy tín có nhẫn mát để đảm bảo sức khỏe cho gia đình